Sáng nay 18 tháng 9, phiên họp thứ 48 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục dưới sự chủ trì của đồng chí Tòng Thị Phóng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội, các thành viên Ủy ban cho ý kiến về dự thảo nghị quyết thành lập.
Và quy định chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và cơ cấu tổ chức của Văn phòng Đoàn đại biểu Quốc hội.
Và Hội đồng Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Tại phiên họp, đa số ý kiến tán thành với sự cần thiết xây dựng nghị quyết thành lập, chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn.
Cơ cấu tổ chức của Văn phòng Đoàn đại biểu Quốc hội và Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh để làm căn cứ pháp lý cho công tác triển khai tại địa phương.
Về vấn đề thẩm quyền thành lập văn phòng, đa số ý kiến tán thành phương án 2, giao Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh quyết định thành lập văn phòng.
Vì nếu giao cho Thường trực Hội đồng Nhân dân cấp như phương án 1 thì chưa thực sự phù hợp về mặt pháp lý.
Nếu xác định văn phòng Đoàn đại biểu Quốc hội và Hội đồng nhân dân cấp tỉnh là cơ quan tương đương sở.
Nhưng lại giao thẩm quyền thành lập cho Thường trực Hội đồng dân cấp tỉnh thì sẽ không bảo đảm tính tương đồng.
Có thể làm giảm vai trò vị thế của văn phòng trong mối quan hệ với các cơ quan hành chính khác ở địa phương.

nhưng lại giao thẩm quyền thành lập cho thường trực hội đồng nhân dân cấp tỉnh thì sẽ không bảo đảm tính tương đương sở
Về số lượng và tên gọi các phòng, các đại biểu đồng tình việc xác định số lượng phòng phải căn cứ vào vị trí.
Chức năng, nhiệm vụ, khối lượng công việc, số lượng vị trí việc làm và số biên chế được giao.
Biên chế các phòng không vượt quá biên chế hiện nay.
Cũng trong phiên họp sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã xem xét quyết định việc thành lập thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.